Tại phiên họp, các nhà lãnh đạo đã cùng nhau thảo luận các biện pháp ứng phó với các cuộc khủng hoảng chưa có tiền lệ diễn ra ngày càng thường xuyên trong nhiều lĩnh vực như lương thực, y tế, kinh tế phát triển.
Các nhà lãnh đạo G7 và khách mời cũng tập trung thảo luận các biện pháp nhằm tăng cường hợp tác, thúc đẩy phục hồi kinh tế và phát triển bền vững.
Trong phát biểu quan trọng tại phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính chia sẻ bối cảnh chưa có tiền lệ hiện tại đòi hỏi phải hành động vượt ra ngoài tiền lệ với cách tiếp cận toàn cầu, toàn dân và đề cao chủ nghĩa đa phương.
Nhấn mạnh yêu cầu cấp thiết là thúc đẩy và tạo ra những động lực mới cho phục hồi tăng trưởng và phát triển kinh tế toàn cầu theo hướng xanh hơn, sạch hơn, bền vững hơn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề xuất cần nâng cao hiệu quả quản trị kinh tế toàn cầu, tăng cường phối hợp chính sách, nhất là về lãi suất, tài chính tiền tệ, thương mại và đầu tư, cải cách hệ thống thương mại đa phương với vai trò trung tâm của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Thủ tướng Phạm Minh Chính hoan nghênh sáng kiến của G7 về PGII, đề nghị G7 tiếp tục hỗ trợ các nước đang phát triển thông qua cung cấp tài chính xanh, hợp tác phát triển hệ thống hạ tầng chiến lược, nhất là về giao thông.
Người đứng đầu Chính phủ Việt Nam nêu thông điệp về thúc đẩy quan hệ đối tác toàn cầu thực chất, hiệu quả hơn, nhấn mạnh đề cao đoàn kết quốc tế, kiên trì hợp tác đa phương là chìa khóa để giải quyết các thách thức phức tạp hiện nay, đồng thời cần bảo đảm lấy người dân ở trung tâm, động lực, chủ thể, nguồn lực và mục tiêu của phát triển.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam đánh giá cao tuyên bố hành động Hiroshima về an ninh lương thực, tự cường toàn cầu, đề nghị G7 và đối tác đẩy mạnh mở cửa thị trường nông sản, thúc đẩy hợp tác nông nghiệp xanh, tăng cường tham gia và hỗ trợ triển khai các cơ chế hợp tác Nam Nam và ba bên trong bảo đảm an ninh lương thực toàn cầu.
Trên tinh thần không để ai, không để quốc gia nào bị bỏ lại phía sau, Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi các nước G7 và các đối tác phát triển có chương trình hành động cụ thể, tăng cường hỗ trợ nguồn lực thực hiện các mục tiêu SDG, thu hẹp khoảng cách số, làm chủ công nghệ tiên phong, bảo đảm an ninh nguồn nước xuyên biên giới, thực thi bình đẳng giới và xây dựng các cơ chế hiệu quả để ứng phó với các tình huống y tế khẩn cấp trong tương lai.
Nhân dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ Việt Nam luôn trân trọng sự giúp đỡ thiết thực, kịp thời của các nước G7 và cộng đồng quốc tế trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 và phục hồi phát triển kinh tế xã hội sau đại dịch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam luôn là thành viên chủ động, tích cực, có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế và tích cực đóng góp vào các nỗ lực giải quyết các thách thức chung trên toàn cầu vì phát triển bền vững, phồn vinh của nhân loại, vì hạnh phúc của người dân.